Thưa quý vị và các bạn, pháp luật về kinh doanh bảo hiểm đã quy định các nguyên tắc, quyền, nghĩa vụ của các bên liên quan trong kinh doanh và khai thác bảo hiểm.
Điều này nhằm bảo đảm việc tham gia bảo hiểm là tự nguyện trên cơ sở nhu cầu và khả năng tài chính của khách hàng.
Chính vì vậy, thời gian vừa qua xảy ra hiện tượng các nhân viên ngân hàng tư vấn nhưng thực chất là ép buộc người dân vay vốn mua bảo hiểm.
Thì sẽ được vay tiền với mức lãi suất ưu đãi hoặc là được giải ngân nhanh hơn.
Đây là hành vi vi phạm các quy định trong kinh doanh bảo hiểm.
Vậy người dân cần làm gì khi bị ngân hàng ép mua bảo hiểm hay là đi gửi tiết kiệm lại bị biến thành gói mua bảo hiểm?
Những vấn đề này sẽ được luật sư Bùi Thị Mai đến từ đoàn luật sư Hà Nội phân tích trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách sáng ngày hôm nay.
Năm 2022, hàng loạt ngân hàng báo lãi cao, trong đó có một phần lớn đến từ dịch vụ bảo hiểm.
Đằng sau con số lãi từ dịch vụ bảo hiểm này là những bước.
Xúc của nhiều khách hàng khi có nhu cầu vay vốn hay gửi tiết kiệm tại các ngân hàng.
Cụ thể, rất nhiều người đã phản ánh khi làm thủ tục vay vốn ngân hàng, họ đều được tư vấn tham gia mua bảo hiểm.
Nếu đồng ý, họ sẽ được hưởng lãi suất thấp hơn và thủ tục vay vốn cũng nhanh hơn.
Còn nếu không tham gia, gói vay sẽ bị kéo dài và gặp khó khăn xét duyệt.
Ngoài ra, nhiều khách hàng khi đến gửi tiết kiệm cũng được chào mời tham gia đầu tư dưới hình thức là các gói bảo hiểm.
Tình trạng này đang được Ngân hàng Nhà nước phối hợp với Bộ Tài chính đưa ra nhiều giải pháp để chấn chỉnh. Xin cảm ơn luật sư Bùi Thị Mai đã tham gia chương trình của chúng tôi. Thưa luật sư có đánh giá như thế nào về cái câu chuyện là nhiều khách hàng khi cần vay vốn tại các ngân hàng thì lại phải buộc với mua bảo hiểm thì mới được giải ngân ạ? Thực tế.
Hiện nay thì vấn đề về các cái vấn đề tài chính tín dụng thì đang được rất nhiều người dân quan tâm, đặc biệt là trong cái thời điểm mà kinh tế đang khó khăn như thế này. Và cái việc mà khi mà người dân tìm tới ngân hàng với mong muốn là họ sẽ có nguồn vốn để phát triển kinh tế hoặc là sử dụng các công việc cá nhân.
Tuy nhiên cái việc ngân hàng ép việc mua bảo hiểm tôi cho rằng đấy là việc làm không nên và đang trái quy định của pháp luật.
Bởi vì bản thân những người khi tìm đến ngân hàng là họ đang cần nguồn vốn và có thể họ đang khó khăn về mặt tài chính, nhưng họ lại phải bỏ ra một số tiền để mua bảo hiểm khác.
Hoặc thậm chí có những người họ đã có những cái bảo hiểm nhân thọ hoặc những bảo hiểm y tế khác rồi, nhưng họ vẫn phải buộc phải mua những cái bảo hiểm của ngân hàng để đảm bảo cái khoản vay.
Và cái việc làm này của các cán bộ ngân hàng đang vi phạm nghiêm trọng về quy định về bộ luật dân sự cũng như là quy định về luật kinh doanh bảo hiểm theo quy định của bộ luật.
Vâng, trên thực tế thì các nhân viên ngân hàng vẫn viện lý do đó là họ không ép buộc người vay mà quyền quyết định cuối cùng vẫn thuộc về các khách hàng.
Tuy nhiên thực tế thì sao? Các khoản vay của họ sẽ bị chậm trễ hoặc là bị kéo dài thời gian phê duyệt.
Vậy theo luật sư thì cần hiểu tình huống này như thế nào ạ?
Thực tế chúng ta phải hiểu rõ là bản chất ở đây quan hệ mua bán bảo hiểm đó là quan hệ dân sự, và cái giao dịch dân sự nó phải dựa trên sự tự nguyện, không hề ép buộc.
Sự ép buộc đây có thể về vật chất hoặc tinh thần.
Đối với cái việc nhân viên ngân hàng ép buộc sử dụng cái giải ngân chậm hoặc là thậm chí là kéo dài thời gian giải ngân để ép khách hàng mua bảo hiểm chính là một cái sự ép buộc về mặt tinh thần đối với khách hàng.
Và giao dịch này hoàn toàn có thể bị vô hiệu.
Ngoài ra là đối với cái việc tôi cho rằng là cái việc giải ngân chậm hoặc là kéo dài thời gian giải ngân nó còn vi phạm hợp đồng tín dụng nếu trong trường hợp mà hợp đồng tín dụng có quy định về điều khoản thực hiện thời gian giải ngân của khách hàng, của ngân hàng đối với khách hàng của mình.
Ngoài ra là đối với cái việc ép buộc với khách hàng này thì tôi cho vi phạm như tôi đã phân tích ở trên là vi phạm nghiêm trọng về pháp luật kinh doanh bảo hiểm.
Và cái sự tự nguyện của khách hàng hoàn toàn là không phải là do tự bản thân họ mong muốn là họ sẽ ký hợp đồng, mà bởi vì họ phải lựa chọn giữa cái lợi ích từ cái hợp đồng vay nợ đối với của ngân hàng để bỏ ra một số tiền để mua hợp đồng bảo hiểm.
Do đó ở đây không có hề có sự tự nguyện nào cả mà là do sự ép buộc từ phía ngân hàng đối với khách hàng của mình.
Vâng thưa luật sư, hiện nay thì nhu cầu mua bảo hiểm của người dân diễn ra khá phổ biến.
Tuy nhiên trên thực tế thì lại đã phát sinh những bất cập mâu thuẫn giữa khách hàng và bên cung cấp bảo hiểm.
Vậy thì qua quá trình xét xử thì theo luật sư, những cái mâu thuẫn phát sinh ở đây thường diễn ra phổ biến là gì ạ?
Thực tế hiện nay và qua cái thực tiễn mình tham gia các cái vụ án liên quan đến tranh chấp hợp đồng kinh doanh bảo hiểm thì có những cái phát sinh đó chủ yếu đó là trong những nghĩa vụ cung cấp thông tin.
Bởi vì thường chúng ta hay bị nhầm lẫn giữa nghĩa vụ cung cấp thông tin khi khách hàng công ty bảo hiểm điều tra cái thông tin về tiền sử các bệnh.
Thì chúng ta có thể quên hoặc là chúng ta cố tình giấu giếm.
Thì khi phát sinh cái trường hợp mà họ cái gọi là cái tình huống để phát sinh cái bảo hiểm thì ngân hàng sẽ đi xác minh và từ đó phát sinh cái mâu thuẫn.
Ngoài ra là chúng ta có thể thấy một số các cái mâu thuẫn khác, ví dụ như là trong cái trường hợp điều kiện bảo hiểm.
Ví dụ một số các ngân hàng hiện nay người đang loại trừ các cái trường hợp bảo hiểm.
Nhưng mà cái nguyên nhân mà dẫn đến cái hành vi bảo hiểm của chúng ta thì lại là thuộc cái trường hợp loại trừ đó.
Và mình không đồng ý thì mình vẫn có quyền khởi kiện.
Thường nhưng mà theo cái kinh nghiệm của chúng tôi thì một trong những cái nguyên nhân mà dẫn tới cái sự tranh chấp về hợp đồng bảo hiểm.
Thường là trong cái nghĩa vụ cung cấp thông tin của hai bên và nghĩa vụ giải thích của hai bên.
Vâng, thưa luật sư, đâu là nguyên nhân dẫn đến những cái tình huống phát sinh bất cập như vậy ạ?
Phải chăng là người mua bảo hiểm vẫn còn thiếu kiến thức về các hợp đồng bảo hiểm ạ?
Đây cũng là một trong những nguyên nhân mà người dân chưa hiểu biết về cái điều kiện.
Cũng như là các quy định của pháp luật liên quan đến kinh doanh bảo hiểm.
Và hiện hiện tại là theo quy định của luật kinh doanh bảo hiểm thì cái người tham gia bảo hiểm phải cung cấp trung thực.
Theo cái yêu cầu của bên công ty bảo hiểm.
Và ngược lại bên công ty bảo hiểm cũng có phải trách nhiệm phải giải thích rõ các cái điều khoản.
Liên quan đến trong hợp đồng bảo hiểm đối với người tham gia bảo hiểm.
Do đó rõ ràng chúng ta đang có những cái điều khoản bảo vệ mình.
Và hiện tại là chúng ta có điều 40 của luật kinh doanh bảo hiểm cũng đã quy định là.
Trong trường hợp mà đại lý tham gia bảo hiểm mà gây thiệt hại cho người tham gia bảo hiểm.
Thì công ty bảo hiểm vẫn có trách nhiệm phải thanh toán số tiền bảo hiểm cho người tham gia bảo hiểm.
Nên là đấy là cái điều khoản mà bảo vệ mình thì tôi nghĩ là người dân cũng phải tìm hiểu kỹ hơn.
Và để có cái cơ chế để bảo vệ mình trong thời gian tới.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những thông tin hữu ích mà luật sư vừa cung cấp với khán giả truyền hình.